Mở cửa phiên giao dịch vào sáng ngày hôm nay, giá cà phê tại Tây Nguyên, miền Nam tăng mạnh 400 đồng một kg.
Tăng gấp 4 lần so với ngày hôm qua và đang giao động từ 30.900 đến 31.100 đồng một kg.
Tại Lâm Đồng tăng 400 đồng ở mức 30.900 đồng một kg. Giá cà phê tại Di Linh, Lâm Hà thấp hơn, giá là 30.800 đồng một kg.
Tương tự, giá cà phê hôm nay tại Đắk Lắk, Đắk Nông, Kon Tum tăng 400 đồng, có giá 31.100 đồng một kg.